Nhằm thúc đẩy hợp tác trong các lĩnh vực văn thư lưu trữ, công tác nội vụ, tổ chức bộ máy quản lý nhà nước và dịch vụ công.
Trong các ngày từ mùng 4 đến mùng 10 tháng 8, đoàn công tác của Bộ Nội vụ đã thăm và làm việc tại Liên bang Nga.
Trong cuộc gặp trợ lý Tổng thống Nga Anatoly Serisev tại trụ sở văn phòng Tổng thống Nga ngày 7 tháng 8.
Đoàn công tác của Bộ Nội vụ mong muốn Văn phòng Tổng thống Nga chia sẻ trao đổi kinh nghiệm trong các lĩnh vực thế mạnh.
Qua đó góp phần thúc đẩy quan hệ hợp tác chiến lược toàn diện giữa hai nước đi vào chiều sâu.
Trợ lý Tổng thống Nga Anatoly Serisev phụ trách vấn đề chính sách cán bộ khẳng định Văn phòng Tổng thống đang tích cực hợp tác với các bộ ngành Việt Nam.
Nhất là trong các lĩnh vực đấu tranh phòng chống tham nhũng, quản lý nhà nước, công tác cán bộ.
Trước đó, tại buổi làm việc với người đứng đầu cơ quan lưu trữ Liên bang Nga, ông Andrei Atizov.
Hai bên đã trao đổi khái quát về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, cơ cấu tổ chức của các cơ quan liên quan.
Trao đổi kinh nghiệm tổ chức mô hình lưu trữ điện tử của Nga, công tác bảo quản phát huy giá trị các di sản tư liệu.